Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dự hội nghị trực tuyến triển khai nhiệm vụ ngân hàng năm 2020.
Năm 2019, chính sách tiền tệ và hoạt động tài chính ngân hàng đã được hoạch định và thực thi hiệu quả.
Vừa xử lý được những vấn đề thách thức đặt ra trong ngắn hạn.
Nhưng cũng bảo đảm được các mục tiêu chung và dài hạn về ổn định kinh tế vĩ mô.
Hỗ trợ tăng trưởng kinh tế nhanh và bền vững.
Chúng ta đưa xấp xỉ 500 ngàn tỷ. Nhưng nếu nói từ đầu nhiệm kỳ đến giờ.
Thì chúng ta đã đưa ra khoảng hơn 1 triệu tỷ ra nền kinh tế.
Một lượng lớn thanh khoản như vậy đưa ra nền kinh tế.
Nhưng chúng ta đã điều tiết rất chủ động công cụ chính sách tiền tệ để kiểm soát và.
Kết quả là lạm phát cơ bản trong từ đầu nhiệm kỳ đến giờ biến động chỉ trong biên độ từ 1,4 đến 2%.
Rõ ràng với một lượng thanh khoản đưa ra lớn như vậy, với cái sự điều hành của chúng ta chủ động.
Điều tiết rất là kịp thời cùng đồng bộ các công cụ chính sách tiền tệ.
Thì chúng ta đã kiểm soát được lạm phát cơ bản ở mức rất là thấp.
Và như thế là giữ được cái nền tảng vĩ mô ổn định.
Và cũng tạo dư địa để cho các bộ ngành và chính phủ để điều hành.
Chỉ đạo để đạt được cái mức lạm phát bình quân chung của nền kinh tế.
Về lãi suất, nhu cầu vốn của nền kinh tế rất cao.
Chủ yếu dựa vào ngành ngân hàng nên áp lực về vốn rất lớn.
Nhưng ngân hàng nhà nước đã linh hoạt và chủ động trong mọi điều tiết.
Thị trường, ổn định tỷ giá phù hợp với diễn biến của thị trường.
Phù hợp với mục tiêu điều hành của chính phủ và của Ngân hàng Trung ương.
Quan trọng hơn nữa là đã tăng được dự trữ ngoại hối lớn.
Có thể nói là cao kỷ lục gần 80 tỷ đô la Mỹ.
Đây là tấm đệm lớn cho quốc gia, bảo vệ an ninh tài chính quốc gia.
Phòng ngừa tác động từ bên ngoài.
Đây cũng là yếu tố then chốt để củng cố lòng tin của các nhà đầu tư.
Trong đó có các nhà đầu tư nước ngoài, cộng đồng doanh nghiệp.
Vào năng lực thực tế của chính phủ và của ngân hàng trung ương.
Với việc triển khai các giải pháp tích cực.
Ngành ngân hàng đã cơ bản đáp ứng nhu cầu vốn sản xuất phục vụ kinh doanh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã đánh giá cao ngành ngân hàng luôn hỗ trợ.
Các bộ ngành trong phát triển, góp phần lớn trong điều hành kinh tế vĩ mô của chính phủ.
Cũng như góp phần thúc đẩy kinh tế đất nước phát triển như hiện nay.
Là năm nay ngành nông nghiệp dưới sự chỉ đạo chung của Trung ương, Quốc hội.
Chính phủ, Thủ tướng thì chúng ta đã đạt tăng trưởng vẫn trên 2% mặc dù là dịch tả lợn.
Năm nay xuất khẩu tới 41,3 tỷ USD.
Là cái năm kỷ lục từ trước đến nay.
Năm nay vẫn có 54% số xã nông thôn mới.
Và năm nay vẫn 41,85% hệ số che phủ rừng.
Thì đạt được kết quả đó thì chúng tôi xin bày tỏ cảm ơn cái ngành ngân hàng đã phối hợp để chặt chẽ với chúng tôi.
Các đồng chí đã tập trung xử lý các cái rủi ro của ngành.
Của khu vực nông nghiệp nông thôn khi xảy ra.
Bất kỳ đợt thiên tai nào thì chúng tôi rất ghi nhận là đồng chí thống đốc.
Các đồng chí lãnh đạo có ngay những văn bản chỉ đạo theo sự yêu cầu chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Một mặt nó chia sẻ cái trách nhiệm.
Nhưng quan trọng nhất là niềm tin.
Người nông dân thì cả xã hội người ta tin vào là.
À, như vậy đứng bên cạnh là.
Có chính phủ, có các ngành của chính phủ.
Năm 2020, ngành ngân hàng sẽ tiếp tục chủ động.
Linh hoạt, phối hợp hài hòa với chính sách tài khóa.
Và các chính sách kinh tế vĩ mô khác.
Nhằm kiểm soát lạm phát theo mục tiêu bình quân dưới 4%.
Điều hành lãi suất tỷ giá phù hợp với cân đối vĩ mô.
Lạm phát, diễn biến thị trường.
Và mục tiêu chính sách tiền tệ.
Nhằm ổn định thị trường.
Tăng dự trữ ngoại hối nhà nước.
Khi điều kiện và bối cảnh phù hợp.